Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 18 đối tượng.
Trong đường dây ghi số đề lớn nhất từ trước đến nay ở tỉnh Đắk Lắk.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các tổ công tác của đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đồng loạt kiểm tra bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố và các huyện ở tỉnh Đắk Lắk.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt.
Trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng, tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.